Cá nhân, bổ sung quy định xe đã đăng ký cấp biển số, nay có quyết định điều chuyển, bán cho thì trước khi bàn giao xe cho tổ chức cá nhân mua hoặc được điều chuyển tặng cho, chủ xe phải thu hồi, nộp lại đăng ký biển số cho cơ quan đăng ký xe.
Đăng ký xe đã mua bán qua nhiều chủ nhưng không có chứng từ chuyển nhượng thì được giải quyết đăng ký sang tên.
Theo như riêng cá nhân tôi thì cái đề xuất của Cục Giao thông như vậy thì nó cũng tốt, nó cũng dễ thuận tiện.
Khỏi đưa giấy tờ về địa phương rườm rà, đăng ký sẵn tài khoản luôn thì có vi phạm xong thì cứ trừ vào.
Nó ít có phiền trực tiếp, nhiều khi người ta không có ở địa phương, nhiều khi người ta đi ở đó mà người ta đi chỗ khác, người ta làm việc.
Bên cạnh việc ủng hộ đề xuất trên thì nhiều người cũng bày tỏ quan điểm lo ngại.
Việc bắt buộc phải đăng ký tài khoản ngân hàng khi đăng ký xe thì sẽ không khả thi vào thời điểm này và cần phải có lộ trình trước khi áp dụng. Đến thời điểm hiện tại mà chúng ta áp dụng cho quy định này.
Còn đang vướng mắc thứ nhất liên quan đến vấn đề về thực tiễn, về cái việc mà giả sử như là người dân người ta không có số tài khoản thì chúng ta ngăn cấm trong cái việc là không cho người ta đăng ký xe, như vậy là lại vi phạm các cái quyền mà được quy định trên hiến pháp. Cái thứ hai nữa là cho dù có cái tài khoản trong ngân hàng thì chúng ta cũng rất khó để ràng buộc rằng là cái số tiền đó nó sẽ bị phong tỏa, bị không có bị rút ra khỏi cái tài khoản ngân hàng.
Nếu như muốn làm được cái việc này thì chúng ta phải tạo ra một cái hành lang pháp lý và cụ thể là chúng ta phải thay đổi ngay từ cái luật xử lý vi phạm hành chính năm 2000.
Mở rộng cái chế tài liên quan đến cái việc là áp dụng cái việc là tịch thu tang vật phương tiện vi phạm để đảm bảo cho cơ chế thi hành các cái quyết định vi phạm hành chính mà người vi phạm.
Người ta không thực hiện về sau.
Bây giờ mình không vi phạm mà bây giờ mình vẫn phải nạp tiền cho thì cái đó thì nó không hay.
Ví dụ như tôi chạy xe cả chục năm trời đấy, nhưng mà tôi đâu vi phạm đâu.
Tự nhiên tôi cứ đóng tiền để đó thì nó không, tự nhiên tôi cứ phải đóng tiền đó thì nó không hay cho người dân.
Ví dụ khi mà người dân mà vi phạm thì có thể là phạt nguội hoặc là có thể là gửi bằng hình ảnh về trong vòng một tuần người ta sẽ lên đóng.
Mà khi mà đưa vào xử phạt thì có những người vi phạm.
Thì trong có những người đăng.
Ký xe mới là chính chủ là họ là chịu trách nhiệm đóng phạt.
Trừ tài khoản đó là hợp lý.
Tuy nhiên là những người mà đi xe không chính chủ thì những người vi phạm đó là họ không có đóng phạt.
Thì cái này nó không có công bằng ngoài xã hội và gây bức xúc cho người dân.
Tất nhiên là chúng ta vi phạm là chúng ta bị xử phạt, đó là điều tất nhiên.
Xong là vấn đề là những người cũng vi phạm nhưng mà họ không chính chủ thì họ cũng là không bị xử phạt.
Thì cái vấn đề này nó cũng chưa hợp lý.
Chính vì vậy chúng ta phải làm lộ trình.
Ngoài kiến nghị sửa đổi thông tư về đăng ký xe.
Cục Cảnh sát giao thông đề xuất bổ sung chế tài xử phạt đối với chủ xe khi bán tặng.
Không làm thủ tục đăng ký sang tên chuyển chủ mà hiện nay chỉ xử phạt người mua khi không sang tên.
Thưa quý vị, với dân số là hơn 10 triệu người, tập trung nhiều ở các kênh bán lẻ hiện đại.
Việc đẩy mạnh phát triển và phổ biến phương pháp thanh toán không dùng tiền mặt đối với Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Không những tạo được sự thuận lợi cho người dân trong tiêu dùng.
Mà còn giúp công tác quản lý doanh nghiệp được thuận lợi hơn, về công tác hành chính cũng được cải thiện hơn.
Cũng tại hội thảo Xã hội không dùng tiền mặt, chính sách và thực tiễn.
Đại diện lãnh đạo tp hcm cho biết, hiện nay ngoài khâu tăng cường công tác đồng bộ hóa hạ tầng thanh toán.
Của thành phố với ngân hàng nhà nước và kho bạc nhà nước và các ngân hàng thương mại.
Thì việc vận động tuyên truyền cho người dân chuyển đổi thói quen là một trong những công tác.
Được thành phố nhận định là khó thực hiện nếu chỉ đi về mặt hình thức và không sâu sát vào thực tế.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân, đây là khâu khó nhất.
Hiện nay người dân theo thói quen thì họ cũng chưa có quen dần với việc thanh toán tiền mặt.
Mặc dù là chúng ta thấy có sự chuyển biến đáng kể, thì như vậy nhà nước phải đẩy mạnh tuyên truyền.
Và tuyên truyền ở đây không phải chỉ bằng khẩu hiệu mà phải hướng dẫn người dân áp dụng.
Sử dụng điện thoại di động để thanh toán và sử dụng những thẻ thông minh để thanh toán.
Thì như vậy chúng ta hướng dẫn làm thế nào để tiện ích nhất cho người dân.
Và tôi tin rằng là khi người dân sử dụng lần đầu bằng giải pháp công nghệ thanh toán.
Thì chắc chắn rằng sẽ hài lòng và sẽ không có bao giờ trở lại với thanh toán tiền mặt nữa.
Thì đây là vấn đề mà chúng ta phải tuyên truyền.
Các ngân hàng thương mại cũng như các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ ví điện tử nhận định.
Yếu tố tiện lợi, việc đơn giản hóa các thủ tục kết nối liên ngân hàng.
Tăng cường các chương trình khuyến mãi khi khách hàng sử dụng phương thức thanh toán không tiền mặt.
Cũng như tăng cường tính bảo mật tài khoản của người tiêu dùng là một trong những yếu tố then chốt.
Giúp phá vỡ rào cản ban đầu để người tiêu dùng mạnh dạn chuyển đổi phương thức thanh toán.
Nó là một cái kênh thanh toán rất là tiện lợi, cho nên là như tôi đã chia sẻ thì là.
Càng có nhiều kênh thanh toán tiện lợi với cả người dân.
Thì cái việc mà thay đổi thói quen của họ sẽ diễn ra càng nhanh chóng hơn.
Thì ví điện tử nó sẽ là một cái hình thức mà nó kết nối được nhiều thẻ ngân hàng cùng một lúc.
Cho nên là các ngân hàng cũng sẽ tham gia rất là tích cực cùng với các công ty phát triển ví.
Để làm sao mà đưa ra được một cái công cụ thanh toán nó tiện lợi nhất cho người tiêu dùng. Đối với.
Vấn đề liên quan đến bảo mật thì MoMo luôn tuân thủ đúng các quy định của các đơn vị quản lý nhà nước.
Liên quan đến bảo mật.
Thứ hai là chúng tôi cũng có những cái chứng chỉ bảo mật quốc tế là PCI DSS Level 1.
Bao gồm do những chuyên gia.
Nước ngoài họ tư vấn và họ xem xét thường xuyên.
Cũng tại hội thảo Xã hội không tiền mặt, chính sách và thực tiễn tại Việt Nam.
Nhiều phương thức thanh toán mới như Mobile Money hay việc làm thế nào nhằm tăng cường tính bảo mật.
Cho người dân khi sử dụng cũng như những điểm nghẽn trong chính sách thanh toán hiện nay.
được các doanh nghiệp và cơ quan lưu ra thảo luận